Cũng trong ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã phát đi văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Về việc chuẩn bị các điều kiện cần, sẵn sàng phối hợp với công an thành phố trong triển khai phần mềm cấp và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện.
Tại cuộc họp thông tin về các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 của thành phố do Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố đã thông tin chi tiết về 6 nhóm đối tượng dự kiến được cấp giấy đi đường, cụ thể như sau. Nhóm 1. Các cá nhân thực hiện nhiệm vụ chính trị, công vụ, ngoại giao. Nhóm 2. Cá nhân thực hiện nhiệm vụ công tác, công vụ, dịch vụ công ích thiết yếu. Nhóm 3. Cá nhân trực tiếp tham gia công tác phòng.
Các cơ quan báo chí, truyền thông phục vụ các nhiệm vụ chính trị, công vụ, ngoại giao, phục vụ đưa tin hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, thành phố, phóng viên, biên tập viên trực tiếp thực hiện tuyên truyền công tác phòng chống dịch, cán bộ thực hiện trực cơ quan.
Nhóm 5, công dân của các trường hợp người thực hiện các dịch vụ y tế bắt buộc như đi cấp cứu, khám chữa bệnh và mua thuốc định kỳ, tiêm vaccine và xét nghiệm COVID-19.
Người chăm sóc người bệnh và người xuất viện. Đối tượng này chỉ cần giấy chứng minh và chứng minh thư hoặc căn cước công dân.
nhóm sáu tổ chức cá nhân thực hiện nhiệm vụ công vụ công ích thiết yếu
đối tượng này chỉ cần giấy chứng minh và chứng minh thư hoặc căn cước công dân